Sở Kế hoạch Đầu tư Tp Hcm vừa có văn bản nhắc nhở tất cả các doanh nghiệp chi nhánh văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh ra khỏi căn hộ chung cư.
Hiện nay trên địa bàn tp hcm có hơn 2.000 doanh nghiệp, chi nhánh, văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh đăng ký địa chỉ trụ sở tại trung cư.
Bao gồm tại các căn hộ và phần diện tích sử dụng để kinh doanh trong nhà trung cư.
Thông báo của Sở Kế hoạch Đầu tư tp hcm nói rõ, trong thời hạn 15 ngày làm việc kể từ ngày ký công văn.
Các doanh nghiệp, địa điểm hoạt động của chi nhánh, văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh tại căn hộ trung cư.
Phải nộp hồ sơ đăng ký thay đổi trụ sở sang địa điểm khác, không phải là căn hộ trung cư, trừ phần diện tích nhà trung cư dùng để kinh doanh.
Nếu các doanh nghiệp này không nộp hồ sơ, Sở Kế hoạch Đầu tư sẽ phối hợp với Sở Xây dựng và Ủy ban Nhân dân các quận huyện.
Nơi doanh nghiệp, chi nhánh, văn phòng đại diện, địa điểm kinh doanh đặt trụ sở để xử lý theo quy định.